Liên quan tới công tác hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Các quận đoàn, các hội sinh viên thành phố Hà Nội đã triển khai chương trình tiếp sức mùa thi với nhiều hoạt động ý nghĩa và thiết thực.
thưa quý vị sáng nay hai mươi năm tháng sáu các sĩ tử sẽ chính thức bước vào ngày đầu tiên của kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Ngay từ sáng sớm thì đã có rất nhiều các bậc phụ huynh cùng các thí sinh đã có mặt tại các điểm thi trên cả nước.
Để chuẩn bị sẵn kỹ càng trong ngày thi đầu tiên.
Cùng với đó thì chiến dịch tiếp sức mùa thi năm nay thì các bạn sinh viên tình nguyện trên khắp các địa bàn thành phố.
Cũng đã có mặt tại các điểm trường từ rất sớm để hỗ trợ, đồng hành cùng các sĩ tử tham gia kỳ thi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bên cạnh các đội hình tình nguyện trực tiếp hướng dẫn, động viên, hỗ trợ thí sinh tham dự kỳ thi.
Phối hợp với các lực lượng chức năng hướng dẫn, phân luồng giao thông.
Giảm thiểu ủn tắc giao thông tại các điểm thi và các nút giao thông xung quanh.
Phát quạt và nước miễn phí cho thí sinh và người nhà thí sinh.

và để đạt kết quả cao nhất trong kỳ thi
Cho các bạn thí sinh để đạt kết quả cao nhất trong kỳ thi. Chỉ với những hành động nhỏ, nhưng chiến dịch tiếp sức mùa thi năm nay đã đem lại nguồn động viên tinh thần rất lớn.
Không chỉ cho các thí sinh tham dự kỳ thi mà còn cho các bậc phụ huynh học sinh.
Rất là hoan nghênh là các bạn sinh viên tình nguyện thì coi như là đây tặng nước này.
Chứ mình đi là cũng rối cả lên nên là cũng.
Không nhớ đến mang nước đi cả, cũng không nhớ.
Ví dụ như là người ta hướng dẫn cho mình chỗ để xe.
Người ta phát cho mình một chai nước, người ta phát cho mình một cái quạt.
Thì cái mà tôi nhận được nó lớn hơn một chai nước, một cái quạt.
Đấy là sự quan tâm của cả xã hội đối với kỳ thi này.
Dự kiến, chương trình tiếp sức mùa thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Sẽ kéo dài từ ngày 24 tháng 6 đến hết ngày 27 tháng 6.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, góp phần vào thành công của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.